Quay trở lại với các tin tức thời sự trong nước quan trọng, tăng cường hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia, trao đổi thông tin kinh nghiệm ứng phó với thách.
Thức an ninh phi truyền thống. Đó là một trong những nội dung được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam thống nhất với ngài Jadamba Enkhabaya, Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia Mông Cổ tại buổi hội đàm diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội. Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Hai nước Việt Nam Mông Cổ đã không ngừng được vun đắp và phát triển.
Đặc biệt, hai nước hiện đang cùng hướng tới các hoạt động kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng về quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Hội đồng An ninh Quốc gia Mông Cổ những năm gần đây được hai bên quan tâm thúc đẩy.
Một trong những biểu tượng lịch sử của hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam và Mông Cổ.
Chính là sự ra đời của lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh Việt Nam.
Tại hội đàm, hai bên đã thống nhất nhận thức với nhau về những điểm chung trong xử lý các quan hệ quốc tế.
Mà hai nước quan tâm, tăng cường công tác bảo hộ công dân nước này sinh sống, học tập, làm việc tại nước kia.
Về công tác phòng chống tội phạm, hai bên tăng cường đấu tranh phòng chống các loại tội phạm xuyên quốc gia.
Như tội phạm ma túy, công nghệ cao, tội phạm mạng, tăng cường trao đổi thông tin liên quan các đối tượng phạm tội.
Khủng bố, thông tin về phương thức thủ đoạn hoặc các loại giấy tờ giả mạo liên quan công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Đẩy mạnh phối hợp triển khai thực hiện hiệu quả các thỏa thuận hợp tác, các văn bản hợp tác đã ký kết giữa hai nước.
Tăng cường hợp tác đào tạo cán bộ, trao đổi kinh nghiệm tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nâng cao năng lực cán bộ trong các lĩnh vực đặc nhiệm, kỵ binh.
Ngài Jadamba Nkabaya đánh giá cao quan hệ chính trị tin cậy, tốt đẹp, sự phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ lẫn nhau trên trường quốc tế giữa hai nước.
Khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục làm hết sức để góp phần thúc đẩy sự phát triển quan hệ giữa hai quốc gia nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với Hội đồng An ninh Quốc gia Mông Cổ nói riêng ngày càng phát triển tốt đẹp.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Hội đồng xét tặng danh hiệu.
Nhà giáo nhân dân, nhà giáo ưu tú cấp Bộ Công an đã họp đề nghị xét tặng danh hiệu Nhà giáo nhân dân.
Nhà giáo ưu tú lần thứ 16 năm 2023.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội đồng chủ trì cuộc họp.
Tại buổi họp, Bộ Công an đã công bố quyết định thành lập Hội đồng xét tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân.
Nhà giáo ưu tú cấp Bộ Công an năm hai.
Năm 2023, hội đồng có 11 thành viên, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm Chủ tịch hội đồng.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm Phó Chủ tịch Hội đồng, Thiếu tướng Đỗ Anh Tuấn, Cục trưởng Cục Đào tạo làm Ủy viên Thường trực Hội đồng.
Sau lễ công bố, hội đồng đã thông qua báo cáo quá trình xét tặng và kết quả thẩm định hồ sơ.
Theo đó, năm 2023 có 13 hồ sơ ứng viên thuộc các học viện, trường Công an Nhân dân được đề nghị xét tặng danh hiệu Nhà giáo ưu tú.
Không có ứng viên đề nghị xét danh hiệu nhà giáo nhân dân.
Trong số 13 hồ sơ, có 4 ứng viên xét theo đối tượng là giảng viên và 9 ứng viên xét theo đối tượng là cơ quan quản lý giáo dục.
Trên cơ sở thảo luận, tiến hành bỏ phiếu, hội đồng đã thống nhất danh sách đề nghị Hội đồng cấp nhà nước xét tặng danh hiệu Nhà giáo ưu tú cho 10 nhà giáo thuộc lực lượng Công an Nhân dân.
Việt Nam luôn nỗ lực đảm bảo ngày càng tốt hơn quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân.
Đó là khẳng định của Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an tại buổi tiếp đoàn Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ.
Do ngài Ủy viên Frederic Davi làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Buổi tiếp diễn ra vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao chuyến thăm của Đoàn Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ.
Nhằm tìm hiểu chính sách pháp luật và tình hình thực tiễn đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định hai nước đều có mục tiêu chung là luôn nỗ lực đảm bảo ngày càng tốt hơn quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân.
Việt Nam luôn sẵn sàng và mong muốn thúc đẩy mối quan hệ hợp tác, chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm với phía Hoa Kỳ nói chung.
Và Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ nói riêng.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp.
Thay mặt đoàn Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ, ngài Frederick David cảm ơn Bộ Công an đã dành thời gian trao đổi thẳng thắn.
Cởi mở, tạo điều kiện cho đoàn nắm rõ hơn về tình hình tự do tôn giáo ở Việt Nam.
Đồng thời, ngài Frederick David cũng ghi nhận những nỗ lực và thành tựu của Việt Nam trong lĩnh vực đảm bảo quyền tự do tôn giáo.
Và khẳng định sẽ có những đóng góp, hành động thiết thực nhằm góp phần thúc đẩy quan hệ song phương giữa Việt Nam và Hoa Kỳ phát triển tích cực.
Cũng trong chiều qua, Bộ Công an tổ chức hội ý nghiệp vụ về tăng cường phòng chống tội phạm hình sự nổi lên tại một số địa bàn trọng điểm.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an chủ trì buổi hội ý.
Đánh giá tình hình kết quả đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự nổi lên tại một số địa bàn trọng điểm thời gian qua.
Các ý kiến thống nhất, triển khai thực hiện các phương án chỉ đạo của Bộ, công an các đơn vị địa phương đã kịp thời nhận diện, đấu tranh tội phạm một cách bài bản, có chiều sâu.
Mang tính điển hình để cảnh báo răn đe phòng ngừa chung.
Tuy nhiên, tình hình tội phạm hình sự tại một số địa bàn vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp, nổi lên là tội phạm xâm phạm tính mạng tài sản.
Chủ yếu do mâu thuẫn gia đình, thù tức mâu thuẫn và các nguyên nhân bộc phát, tình trạng tâm thần ngáo đá vẫn tiềm ẩn nguy cơ gây ra các vụ trọng án.
Các vụ cướp ngân hàng, tình trạng đối tượng sử dụng vũ khí để giải quyết mâu thuẫn, các băng nhóm cướp, cướp giật hoạt động lưu động, lợi dụng các lễ hội, điểm du lịch để hoạt động.
Phát biểu kết luận buổi hội ý, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả đạt được của công an các đơn vị địa phương đã đạt được trong thời gian qua.
Không để hình thành điểm nóng về tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội.
Đồng chí Thứ trưởng đánh giá, thời gian tới, dự báo hoạt động của các loại tội phạm sẽ có chiều hướng diễn biến phức tạp hơn.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, kịp thời xử lý các tình huống phức tạp, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu thủ trưởng các cấp công an các đơn vị địa phương.
Phát huy vai trò lãnh đạo chỉ huy, cần chủ động rà soát, nắm rõ, thực hiện đúng đủ các nội dung chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tại các kế hoạch, phương án nghiệp vụ để triển khai toàn diện.
Các kế hoạch biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm theo chức năng nhiệm vụ được giao, kịp thời tham mưu, kiến nghị bổ sung những giải pháp mới.
Nhân rộng những cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả.
Nhân kỷ niệm 133 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã tổ chức lễ khai mạc triển lãm Những tấm gương bình dị và cao quý tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Với hơn 200 tài liệu, bài viết và hiện vật.
Triển lãm những tấm gương bình dị mà cao quý giới thiệu đến công chúng 133 tấm gương điển hình tiên tiến.
Gồm 62 tập thể và 71 cá nhân được ban tổ chức lựa chọn.
Đây đều là những tấm gương bình dị đã vượt lên hoàn cảnh, số phận, dám nghĩ, dám làm, nhạy bén, không ngừng cố gắng.
Hết lòng vì lợi ích của cộng đồng, vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Triển lãm là sự kiện chính trị văn hóa quan trọng, góp phần vào việc cổ vũ.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về ý thức tu dưỡng rèn luyện và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trong toàn xã hội.
Triển lãm được trưng bày tại Bảo tàng Hồ Chí Minh từ ngày 17 tháng 5 đến hết tháng 8 năm 2023.
Và sẽ được tổ chức trưng bày tại một số địa phương trong cả nước trong thời gian tới.
Cũng hướng tới kỷ niệm 133 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Ngày hôm nay, Đảng ủy Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng tổ chức hội thi Bí thư chi bộ giỏi cấp cục năm 2022.
Hội thi Bí thư chi bộ giỏi cấp cục năm 2023 của Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng, có 16 thí sinh tham gia với 3 phần thi gồm tự giới thiệu, vấn đáp và thuyết trình.
Trải qua 11 vòng thi ở các cấp cụm, khối thi đua, 59 hội thi cấp cơ sở với sự tham gia của 779 thí sinh.
Trong tổng số 996 tri bộ, hội thi đã thực sự lan tỏa sâu rộng, tạo hiệu ứng mạnh mẽ.
Nhận được sự quan tâm, theo dõi, chỉ đạo sát sao của cấp ủy lãnh đạo các đơn vị.
Sự hưởng ứng hỗ trợ nhiệt tình của đông đảo đảng viên, cán bộ chiến sĩ.
Tiếp nối thành công từ hội thi các cấp trong Đảng bộ Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng, vòng chung kết hội thi bí thư chi bộ giỏi cấp cục.
Được tổ chức hôm nay là ngày hội giao lưu học hỏi, hứa hẹn mang đến những phần thi ấn tượng đặc sắc.
Của 16 thí sinh xuất sắc nhất đại diện cho các khối thi đua.
Cụm công tác đảng và công tác quần chúng trong Đảng bộ cục.
Chiều nay tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8 tổ chức lễ tổng kết khóa bồi dưỡng nghiệp vụ y tế.
Cho cán bộ Bộ Công an Lào năm 2023.
Lớp tập huấn gồm 8 đồng chí của Bệnh viện Hamesa, Bộ Công an Lào sang học tập nâng cao trình độ chuyên môn.
Tại Bệnh viện 19 tháng 8 từ tháng 11 năm ngoái đến nay.
Trong thời gian học tập 6 tháng, các học viên cán bộ công an Lào.
Được tham gia học tập thực tế, được trực tiếp tham gia phụ phẫu thuật.
Áp dụng các bài giảng lý thuyết vào thực hành cầm tay chỉ việc.
Sau khóa học, 100% học viên đủ điều kiện được Bệnh viện 19 tháng 8 cấp giấy chứng nhận.
Bồi dưỡng ngắn hạn nghiệp vụ y tế.
Những năm qua, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an Việt Nam đã tiếp nhận nhiều thế hệ cán bộ y tế.
Bệnh viện Hamesa, Bộ Công an Lào đến tập huấn học hỏi kinh nghiệm trong lĩnh vực y tế khám chữa bệnh.
Hoạt động này góp phần thúc đẩy mối quan hệ gắn bó giữa Bộ Công an hai nước nói chung và hai bệnh viện nói riêng.
Sáng nay, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Đã đồng loạt tổ chức lễ bế giảng và báo cáo kết quả huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân năm 2020.
Tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, sau 3 tháng rèn luyện với cường độ cao.
Gần 500 tân binh cảnh sát cơ động tham gia nghĩa vụ công an nhân dân của 12 tỉnh phía Bắc.
Đã hoàn thành xuất sắc chương trình đào tạo, sẵn sàng cơ động chiến đấu ngay khi có nhiệm vụ được giao.
Với những kiến thức kinh nghiệm có được trong khóa huấn luyện, khi trở về công an các địa phương.
Những chiến sĩ mới sẽ tiếp tục học tập, tu dưỡng, rèn luyện và ra sức thi đua lập nên nhiều thành tích.
Chiến công xuất sắc, góp phần vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Năm 2023, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động giao chỉ tiêu huấn luyện.
Công dân được tuyển chọn theo chỉ tiêu của công an tỉnh thành phía Bắc.
Kết thúc khóa huấn luyện, có 181 chiến sĩ được xếp loại giỏi, 1.052 chiến sĩ xếp loại khá.
Cán bộ huấn luyện và 90 tân binh có thành tích xuất sắc được Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tặng giấy khen.
Chín cán bộ huấn luyện và 90 tân binh xuất sắc được nhận giấy khen của Đoàn Thanh niên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trong năm 2023, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ đã tiếp nhận huấn luyện 710 chiến sĩ.
Ở 14 địa phương thuộc khu vực Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và Nam Trung Bộ.
Trong thời gian 3 tháng huấn luyện, các chiến sĩ đã được đào tạo các nội dung kiến thức cơ bản về chính trị.
Pháp luật, võ thuật, bơi lội, quân sự cũng như kỹ năng sử dụng các loại vũ khí và một số loại công cụ hỗ trợ khác.
Kết thúc khóa huấn luyện, có 100% học viên đủ điều kiện và được cấp giấy chứng chỉ tốt nghiệp.
Trong đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tặng giấy khen cho 35 cá nhân là chiến sĩ mới có thành tích tiêu biểu, xuất sắc trong khóa huấn luyện.
Thưa quý vị, việc xây dựng luật nhằm góp phần đơn giản hóa thủ tục, đẩy mạnh thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam trong việc cấp giấy tờ xuất nhập cảnh.
Và người nước ngoài nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú tại Việt Nam.
Vừa góp phần phát triển kinh tế xã hội, vừa bảo đảm an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đó là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an về việc xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật xuất nhập cảnh, xuất cảnh nhập cảnh công dân Việt Nam và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Nhìn từ sự phục hồi sau đại dịch COVID-19 của ngành công nghiệp không khói, có thể nhận thấy.
Sau một năm Việt Nam mở cửa du lịch trở lại thì tốc độ tăng trưởng thu hút khách quốc tế đến nước ta vẫn chưa được như kỳ vọng.
Mà một trong những nguyên nhân đến từ các quy định liên quan đến xuất nhập cảnh chưa đáp ứng được các chủ trương chính sách của Đảng.
Để phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Từ một trong những quốc gia có chính sách mở cửa cởi mở, nhưng Việt Nam lại về sau khi kết thúc năm 2000.
Cả nước chỉ đón được 3,6 triệu khách quốc tế, bằng 70% so với kế hoạch.
Còn nếu so với năm 2019 thì giảm đến 80%, trong khi các quốc gia khác ở Đông Nam Á đều hoàn thành, thậm chí vượt mục tiêu. Trước đại dịch Covid thì chúng ta thu hút khách quốc tế bằng một nửa Thái Lan, thế còn năm 2022 thì bây giờ chúng ta tụt xuống còn bằng 1/3 Thái Lan, và nếu mà làm ăn không tốt thì có thể năm nay chúng ta còn bằng 1/4 Thái Lan thôi. Thì như vậy so với trong cạnh tranh quốc tế thì họ tiến ta lùi.
Thực ra vì chúng ta đã có rất là nhiều cái sự thay đổi liên quan đến chính sách visa.
Tuy nhiên là so với cái sự thay đổi của các nước trong khu vực thì chúng ta vẫn chậm hơn so với họ.
Ví dụ như là sau khi mà Covid thì là Thái Lan đã cập nhật cái chính sách visa mới, mở cho miễn thị thực cho 60 quốc gia.
Và cái thời gian là 30 ngày, thậm chí một số nước là 45 ngày hoặc là 90 ngày.
Tuy nhiên thì chúng ta cái số mà quốc gia được miễn visa mới chỉ là.
Quốc gia và thời gian của chúng ta là 15 ngày thay vì là 30 ngày như trước đây.
Cái điều đấy nó là một trong những cái điểm trừ.
Theo báo cáo của Hội đồng Tư vấn Du lịch, chỉ số phục hồi du lịch sau COVID-19 của Việt Nam mới đạt 18,1%, thấp nhất trong khu vực.
Nhìn chung, ngành du lịch Việt Nam phát triển chưa tương xứng với tiềm năng, lợi thế, tính cạnh tranh chưa cao và phải đối mặt với nhiều thách thức.
Năm 2023, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đang đặt ra chỉ tiêu thu hút.
triệu lượt khách quốc tế.
Do đó, cùng với rất nhiều các giải pháp thì chính sách visa cạnh tranh hơn đang được coi là biện pháp căn bản nhất.
Hệ thống tài nguyên chúng ta có và với lợi thế du lịch đó thì nếu mà chúng ta có những cái chính sách mang tính cạnh tranh hơn.
Thì chúng ta sẽ khai phá một cách hiệu quả hơn đối với những lợi thế chúng ta đang có.
Và vị thế của du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới sẽ ngày càng được cải thiện.
Thì phải nói đây là.
Ở cái thực tiễn á, thì thấy rằng là cái này là người nước ngoài họ rất là complain, coi họ rất là phiền về cái việc này.
Ở thực tế tôi cũng đã đối diện với cái việc này rất nhiều.
Đó là cái việc chúng ta hiện nay là cái thời hạn quá ngắn.
Nhất là ở các cái nước xa rồi họ có những hoạt động du lịch rồi làm ăn.
Có những cái du lịch mới vô chưa kịp ở đã phải đi ra rồi.
Đấy, ví dụ như thế.
Tại phiên họp thứ 23 của Ủy ban Thường.
Vụ Quốc hội diễn ra mới đây.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định việc hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Bảo đảm đồng bộ, thống nhất và nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Góp phần đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tạo điều kiện cho các nhà đầu tư vào tìm hiểu thị trường đầu tư.
Theo đó, nâng thời hạn của thị thực điện tử từ 30 ngày lên 3 tháng.
Có giá trị một lần hoặc nhiều lần, mở rộng cấp thị thực điện tử.
Cho công dân tất cả các nước vùng lãnh thổ.
Nâng thời hạn tạm trú từ 15 ngày lên 45 ngày.
Đối với công dân của nước được Việt Nam đơn phương miễn thị thực.
Và được xem xét giải quyết cấp thị thực.
Gia hạn tạm trú theo các quy định khác của luật.
Với cái chính sách thị thực càng đổi mới càng thân thiện.
Thì chúng ta có cơ hội để tăng khách.
Thứ hai là chúng ta tăng thu du lịch.
Nếu như cái số lượng khách tăng lên và ở lại lâu hơn.
Và chi tiêu nhiều hơn, trải nghiệm nhiều hơn trong.
Trên cái mảnh đất của chúng ta, đất nước chúng ta.
Thì chúng ta sẽ có cái tổng thu du lịch nhiều hơn.
Hiện nay chúng tôi đang nâng cấp và chúng ta thực hiện.
Trên môi trường điện tử giải quyết bớt những các thủ tục.
Ở đây là công khai minh bạch trên môi trường điện tử.
Do vậy công khai minh bạch trên môi trường.
Là tạo điều kiện thuận lợi nhất cho tất cả công dân.
Của tất cả các nước hoặc người dân làm các thủ tục này.
Và chúng ta sẽ khuyến khích cái khai báo trung thực.
Và chịu trách nhiệm với.
Do vậy các trường thông tin ở trên những cái này là có đầy đủ.
Những thông tin sửa đổi, bổ sung về xuất nhập cảnh.
Đang thu hút sự quan tâm và bày tỏ sự đồng tình ủng hộ.
Của đông đảo người dân, doanh nghiệp và đặc biệt là kiều bào ở nước ngoài.